Tại Hà Nội, Bộ Khoa học Công nghệ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Liên hiệp các hội khoa học Việt Nam đã phối hợp tổ chức.
Lễ công bố sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2017 và phát động phong trào thi đua, đoàn kết sáng tạo, nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả, hội nhập quốc tế.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định Chính phủ luôn trân trọng và lắng nghe ý kiến của các nhà khoa học.
Chuyên gia của đồng chí đồng bào về phát triển kinh tế xã hội, góp phần xây dựng đất nước.
Cùng dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, đổi mới sáng tạo luôn tạo động lực cho sự phát triển của xã hội.
Trong thời đại toàn cầu hóa, hội nhập quốc tế sâu rộng và bối cảnh thế giới bước vào cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Quốc gia nào có năng lực đổi mới sáng tạo cao.
Sẽ có nhiều cơ hội để vượt lên, phát triển nhanh và bền vững.
Thủ tướng nêu rõ, Đại hội lần thứ 12 của Đảng đã xác định cần phải phát huy năng lực sáng tạo của mọi cá nhân, doanh nghiệp, tổ chức.
Để phát triển nguồn trí thức, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực và trình độ khoa học của đất nước.
Do vậy, chính phủ luôn quan tâm đầu tư phát triển khoa học công nghệ.
Dành những điều kiện tốt nhất, phù hợp với khả năng của đất nước để các nhà khoa học phát huy tài năng, sáng tạo và cống hiến cho Tổ quốc.
Thủ tướng đề nghị Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các bộ ngành trung ương cùng các cấp các ngành.
Cần triển khai tốt các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về phát triển khoa học công nghệ.
Tiếp tục triển khai thực hiện tốt các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước về phát triển khoa học công nghệ.
Quan tâm đào tạo, phát triển nguồn nhân lực.
Chúng ta cần tạo được những thể chế thông thoáng về trọng dụng nhân tài cho đất nước.
Trong mọi tầng lớp xã hội.
thủ tướng đề nghị vị ban trung ương mặt trận tổ quốc việt nam các bộ ngành trung ương cùng các cấp các chủ trương chính sách của đảng

chúng ta cần tạo được những thể chế thông thoáng về trọng dụng nhân tài cho đất nước
Trên cơ sở những định hướng lớn của chính phủ về phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng cũng đề nghị các bộ, ngành, các cơ quan trung ương.
Phối hợp chặt chẽ với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam để hưởng ứng, tổ chức triển khai phong trào thi đua, đoàn kết sáng tạo trong phạm vi cả nước, tránh hình thức.
Để hưởng ứng tổ chức triển khai phong trào thi đua đoàn kết sáng tạo trong phạm vi cả nước, tránh hình thức.
Bảo đảm thiết thực, hiệu quả nhằm khơi dậy, phát huy cao độ sức sáng tạo của mỗi người Việt Nam và toàn dân tộc ta.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ kinh tế xã hội của đất nước.
Qua đó hoàn thiện các cơ chế, các chính sách khuyến khích phát triển tài năng sáng tạo của con người Việt Nam.
Thủ tướng cũng đề nghị cần tiếp tục giả soát hoàn thiện thể chế, nghiên cứu các chính sách đột phá về khoa học công nghệ.
Không ngừng quan tâm khuyến khích, động viên các cấp, các ngành, các nhà khoa học, doanh nghiệp và các tầng lớp nhân dân.
Tận dụng phát huy xu hướng của cuộc cách mạng lần thứ tư, tập trung sáng tạo, nghiên cứu ra các sản phẩm và ý tưởng có tính ứng dụng cao.
Thủ tướng lưu ý.
Cần chú trọng nghiên cứu các đề tài khoa học có giải pháp công nghệ trong các ngành tài nguyên môi trường.
Ứng phó biến đổi khí hậu, nông nghiệp công nghệ cao, năng lượng sạch.